Tại xã Tân Quan, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước có hàng trăm trụ tiêu bị phá hoại.
Hiện cơ quan chức năng huyện Hớn Quản đã vào cuộc khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Sự việc diễn ra từ ngày 6 tháng 2 khi gia đình anh Nguyễn Văn Vẻ, trú tại ấp Ruộng 1, xã Tân Quan, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đi vắng.
Vườn tiêu gần 300 trụ tiêu của anh đã bị kẻ xấu phun thuốc diệt cỏ với số lượng lớn để cây không có khả năng sinh trưởng và phát triển.
Khi phát hiện sự việc, anh đã báo lên công an xã Tân Quan để có hướng xử lý, đồng thời nhanh chóng bơm nước rửa cây để hạn chế cây chết.
Tuy nhiên đến tối ngày 12 tháng 2, khi anh không có ở nhà, một lần nữa kẻ xấu lại đến chặt và nhổ toàn bộ gốc lên khỏi mặt đất để cho cây không có khả năng phục hồi.

Theo thống kê của cơ quan chức năng, tại hiện trường có khoảng hơn 250 trụ tiêu của gia đình anh Vẻ đã bị chặt sát gốc, lá héo khô và bắt đầu rụng dần.
Nguy hiểm hơn, thời điểm hiện tại toàn bộ vườn tiêu của gia đình anh Vẻ vẫn đang bị ảnh hưởng khi vẫn còn mùi hôi bốc lên nồng nặc từ thuốc diệt cỏ.
Ước thiệt hại cho gia đình người nông dân này là gần 100 triệu đồng. Hiện lực lượng chức năng huyện Hớn Quản đang điều tra làm rõ vụ việc.